Có lẽ cũng là sự giải thoát khỏi hiện thực, sự kết thúc của những nỗi đau dai dẳng.
Cháu đã phải chịu đựng trong suốt thời gian qua.
Nhưng chắc chắn rằng một khi những hành vi mất nhân tính này chưa bị trả giá bằng những bản án thích đáng.
Thì làn sóng phẫn nộ của dư luận sẽ chưa dừng lại.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật đến quý vị những thông tin mới nhất về vụ án trên.
Hãy chia sẻ video và đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.